Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ban hành quyết định kỷ luật cảnh cáo đối với bà Vũ Thị Minh Châu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bom.
Bà Châu bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo do có vi phạm khuyết điểm và thi hành kỷ luật theo quyết định của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Đồng Nai.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Đồng Nai đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo về mặt Đảng đối với bà Vũ Thị Minh Châu.
Do liên quan đến sai phạm trong vụ xây dựng 500 căn nhà trái phép tại khu dân cư Tân Thịnh, bà Châu đã nộp đơn xin nghỉ việc với lý do sức khỏe.
Hiện tỉnh ủy Đồng Nai đang xem xét giải quyết theo nguyện vọng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng phê bình nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bom Nguyễn Thị Thành.
Vì liên quan đến những khuyết điểm vi phạm theo thông báo của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Đồng Nai.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai còn đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bom phê bình đối với nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường Nguyễn Cảnh Tiến.
Vì có khuyết điểm vi phạm theo thông báo của Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy.
Cũng trong ngày hôm nay 22 tháng 5, Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã phát hiện bắt giữ 3 đối tượng tàng trữ hơn 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào tối ngày 21 tháng 5, trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng bắt quả tang Trần Văn Quang, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi tàng trữ 8 viên ma túy tổng hợp.
Điều tra mở rộng, công an huyện Quảng Ninh đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hoàng Mạnh Trương tại phòng trọ ở phường Đông Hải, thành phố Đồng Hới.
Phát hiện và thu giữ 78 viên ma túy tổng hợp.
Cùng thời điểm, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Xuân Trường, chú huyện Quảng Ninh, đang có hành vi tàng trữ gần 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Hiện công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trương Văn Pháp, Lê Nhật Hùng, Huỳnh Anh Thành và Nguyễn Tấn Vinh cùng chú tại thị xã Hoài Nhơn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn.
Tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam để làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua công tác tuần tra, công an thị xã Hoài Nhơn phát hiện tại căn nhà trên đường Trần Văn Trà, phường Tam Quan Bắc.
Có bốn đối tượng nghi vấn đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy nên tiến hành kiểm tra và phát hiện thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng để dùng ma túy.
Một nỏ thủy tinh và một ni lông có chứa ma túy đá.
Lực lượng công an tiến hành lập biên bản thu giữ tang vật và đưa các đối tượng về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Kết thúc phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tuấn.
Trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 17 năm 6 tháng tù về ba tội danh giết người, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
theo có trạm vào ngày mười bảy tháng một năm hai nghìn hai mươi một
Sau khi uống rượu và lái xe ô tô, Tuấn xảy ra mâu thuẫn và bị nhóm của Đậu Văn Duy và Cao Xuân Nam đánh.
Sau đó Tuấn đuổi theo nhóm trên.
Khi phát hiện xe máy của Duy và Nam đang chạy phía trước, Tuấn đã điều khiển xe ô tô đâm vào đuôi xe của Duy và Nam.
Hậu quả làm Duy tử vong, Nam bị thương tích 18%.
Được biết giấy phép lái xe của Tuấn sử dụng là giả.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra vụ phá hoại vườn sầu riêng của một hộ dân gây thiệt hại lớn.
Trước đó vào sáng ngày 21 tháng 5, vợ chồng anh Lương Văn Đức, trú tại xã Ea Hu, huyện Chư Quynh ra thăm vườn.
Thì phát hiện vườn sầu riêng sắp cho thu hoạch của gia đình bị kẻ gian phá hoại, quả nằm la liệt dưới gốc cây.
Theo anh Đức, vào tối ngày 20 tháng 5, lợi dụng lúc trời mưa to, đêm tối nên kẻ gian đã lẻn vào vườn dùng kéo cắt phá sầu riêng.
Qua kiểm đếm có tổng cộng 54 cây sầu riêng với hơn 1.600 trái bị cắt phá, thiệt hại ước tính khoảng 500 triệu đồng.
Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.